Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp tại Việt Nam và trên thế giới.
Khiến cho nhiều giải thể thao trong nước lẫn như quốc tế bị hủy bỏ.
Nhiều vận động viên bị giảm thu nhập do các giải đấu bị hủy bỏ hoặc hoãn lại.
Điều này đã làm ảnh hưởng rất lớn tới đời sống của các vận động viên, đặc biệt là các vận động viên khuyết tật.
Lê Văn Việt là một vận động viên cờ vua tham gia câu lạc bộ thể thao người khuyết tật Hà Nội hơn 6 năm nay.
Từng giành nhiều huy chương vàng tại các giải đấu.
Tuy nhiên, thời gian này khi dịch Covid-19 quay lại, cuộc sống của vận động viên khuyết tật vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.

Cũng khiếm thị bọn em chơi cờ thì cũng rất là khó khăn nhưng mà vẫn cứ phải cố gắng để tập luyện thôi. Ngoài thời gian lên câu lạc bộ, Việt dành thời gian ở nhà tự luyện tập.
Anh tham gia vào trung tâm tẩm quất giác hơi Phúc Thiện để kiếm thêm thu nhập.
Nhưng vì dịch bệnh nên việc làm thêm cũng bị ảnh hưởng theo.
Đối với các vận động viên mà bị khiếm thị thì công việc phổ biến của các bạn là đi làm tẩm quất.
Hoặc là tại các cơ sở tập quất của người mù hoặc là các cơ sở mà massage.
Thì do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh, các cơ sở, một số cơ sở thì đã dừng hoạt động.
Và một số cơ sở thì hoạt động cũng hết sức khó khăn.
Các vận động viên vẫn hưởng mức lương đầy đủ trong thời gian này.
Tuy nhiên, mức lương hỗ trợ không đủ để chi trả những nhu cầu thiết yếu của cuộc sống.
điều mong muốn của các vận động viên là tự nhiên
Vận động viên lúc này là nhanh chóng hết dịch bệnh và được quay trở lại với những giải đấu đỉnh cao.